Viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự đáng.
Duy nhất trong 24 giờ qua. Xin mời Thu Hương. Vâng, xin cảm ơn anh Anh Vũ và chị Linh Chi. Kính chào quý vị và các bạn. Ngay sau đây, tôi, Thu Hương của 113 Online sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Vào khoảng 16 giờ chiều qua, trên tuyến quốc lộ 4D từ thành phố Lào Cai đi Sapa, thuộc địa phận thôn Tòng Chú 2, xã Cốc San, huyện Bát Sát.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt quả tang ba đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ gần 25 kg ma túy đá, trong đó có 18 viên ma túy tổng hợp và một số tài liệu có liên quan.
Ba đối tượng là Sùng A Sình sinh năm 1992, trú tại bản Hội Trạ, xã Nậm Vì, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Thảo A Nhà sinh năm 1995 và Vàng A Hầu sinh năm 1988, cùng trú tại bản Nậm Nhừ 3, xã Nậm Nhừ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan điều tra, ba đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy đá trên từ Điện Biên sang Lào Cai với số tiền công là 208 triệu đồng.
Để triệt phá thành công đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy này, ban chuyên án đã thành lập 3 tổ công tác theo dõi từng di biến động của các đối tượng.
Trong đó, một tổ theo sát các đối tượng bắt đầu xuất phát từ Điện Biên, hai tổ công tác còn lại ém quân tại những địa điểm cất vó.
Đến khu vực thôn Tòng Chú 2, xã Cốc San, huyện Bát Sát, hai đối tượng xuống xe khách để di chuyển đến địa điểm giao hàng.
Xác định thời điểm đánh bắt đã chín mùi, các mũi trinh sát đồng loạt ập tới, khóa chặt vòng vây, bắt giữ thành công cả ba đối tượng cùng tăng vật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và quyết định bắt tạm giam đối với Nguyễn Nhật Trường.
Tên thường gọi là Cu, sinh năm 1990, ngụ tại xã Phú An Hòa, huyện Châu Thành để điều tra về hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Trước đó vào lúc 20 h ngày 12 tháng 11 năm 2017, do mâu thuẫn trong lúc chơi pizza, nhóm của Trường đã dùng hung khí.
Trong đó có cả súng bắn đạn bi để dằn mặt nhóm của Phạm Văn Phước sinh năm 1985.
Và Châu Tiến Quốc sinh năm.
Một nghìn chín trăm tám mươi sáu, cùng ngụ tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Sau vụ xô xát, Phước và Quốc bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Đến dạng sáng ngày 13 tháng 11 năm 2017, Phước tử vong, còn Quốc được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy để tiếp tục điều trị.
Hiện cơ quan điều tra đang củng cố hồ sơ đưa Nguyễn Nhật Trường ra xử lý trước pháp luật.
Trong khi đó tại tỉnh Bắc Giang, thời gian qua, tình hình tội phạm cố ý gây thương tích trên địa bàn cũng có nhiều diễn biến phức tạp.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Ngạn vừa điều tra làm rõ một nhóm đối tượng đánh người dẫn đến tử vong.
Mà nguyên nhân chỉ xuất phát từ những hiểu lầm rất nhỏ trong cuộc sống.
Ông Phạm Văn Ba, xã Đồng Cốc, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đến nay vẫn chưa hết bàng hoàng.
Vì cái chết của người con trai Phạm Văn Đạt.
Trước đó các đối tượng Cam Văn Vìn, Cam Văn Quyền, Hoàng Văn Long và Trần Văn Chiến.
Cùng ở xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn đã hẹn Đạt tại ngã ba thôn Thanh Văn 1, xã Tân Hoa và sau đó.
Xông vào đánh nạn nhân. Trên đường đi cấp cứu, Đạt tử vong.
Mất đi người con trai và cũng là lao động chính trong gia đình.
Giờ đây cuộc sống của gia đình ông Ba trở nên khốn khó.
Nguyên nhân vụ việc được xác định chỉ vì những hiểu lầm từ trước.
Giữa Đạt và.
Đối tượng Cam Văn Vìn nên Vìn đã rủ ba đối tượng còn lại đánh dằn mặt nạn nhân.
Cầm thì lại thấy Đạt nhắn tin tiếp, thì em mới nhắn tin bảo Đạt, thì Đạt lại bảo là có hẹn.

lúc một lúc thì tầm tám h ba mươi chín h này thì em thấy đạt lại nhắn tin vào đi lên biển
Vụ việc xảy ra rất nhanh, tính chất nghiêm trọng.
Nên ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Đã nhanh chóng vào cuộc xác minh điều tra và tạm giữ 4 đối tượng gây ra vụ án trên trong thời gian ngắn.
Tiến hành xác minh.
Một là mình tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Hai là tiến hành khám nghiệm tử thi.
Và phân công thành hai tổ.
Một tổ thì xác minh tại hiện trường.
Còn một tổ tiến hành là khám nghiệm tử thi và kết hợp cùng với phòng PC54.
Và kết hợp với cả phòng PC45.
Để tiến hành điều tra xác minh ban đầu.
Làm rõ các cái mối quan hệ của đối tượng và mối quan hệ của nạn nhân.
Có thể thấy các đối tượng trong vụ án trên rất côn đồ, liều lĩnh, nguy hiểm.
Vụ án cũng là lời cảnh báo đối với mỗi người.
Không nên vì những nguyên nhân đơn giản mất kiểm soát bản thân.
Mà tước đi tính mạng, sức khỏe của người khác.
Và bản thân phải chịu sự trừng phạt của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với hai đối tượng cùng trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên.
Về hành vi đánh bạc.
Đấu tranh bước đầu.
đỗ gia hiếu sinh năm hai nghìn mười chín

Và Lê Trí Dũng sinh năm 1978.
Khai nhận Hiếu quản lý một tài khoản tại trang web cá độ bóng đá trên mạng internet.
Với 100 triệu đồng trong tài khoản.
Quá trình sử dụng, Hiếu chia tài khoản này thành 10 tài khoản nhỏ.
Để cấp cho các con bạc sử dụng để cá độ bóng đá.
Dũng có vai trò nhận tiền đặt cọc, thu tiền, gửi thông tin tài khoản cho các đối tượng.
Các đối tượng dùng tài khoản này tham gia cá độ các trận bóng tại World Cup hai nghìn.
Với số tiền tham gia đánh bạc khoảng 1,5 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu.
Cơ quan công an cũng vừa quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
đối với châu văn thời sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Trú tại huyện Đông Hải để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 22 tháng 6.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Thời đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Thu giữ nhiều giấy tờ có ghi tỷ lệ cá cược các trận bóng đá.
Số tiền gần 50 triệu đồng, một máy tính sách tay và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Sau hơn 10 ngày bắt giữ và tạm giữ hình sự.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đã thực hiện lệnh tạm giam đối với hai đối tượng có hành vi cướp giật tài sản của người đi đường.
Vào trưa ngày 28 tháng 6.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Hữu Nghĩa và Nguyễn Văn Minh.
Cùng chú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Chở nhau bằng xe máy chạy trên các tuyến đường ở thị trấn Dương Đông.
Với mục đích là cướp giật tài sản của người đi đường.
Đến nơi vắng người ở xã Dương Tơ.
Nghĩa chạy xe áp sát cho Minh ngồi phía sau.
Dùng kéo cắt quai xách rồi giật lấy chiếc túi.
Bên trong có 25 triệu đồng và một số tài sản khác.
Sau đó cả hai chạy về thị trấn Dương Đông.
Tiếp tục cướp giật chiếc túi sách của một người phụ nữ khác đang treo trên xe.
Nhận tin báo của người dân.
Qua gần một tuần điều tra truy xét và lần theo dấu vết của camera an ninh.
Gắn dọc theo các tuyến đường chính.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng khi đang trốn về đất liền.
Giả vờ mua hàng của người bán rong tại đoạn đường vắng.
Sau đó bất ngờ dùng bình hơi cay tấn công người bán hàng rong.
Và cướp giật túi sách.
Đó là thủ đoạn của một cặp tình nhân vừa bị công an huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Cặp tình nhân Triệu Văn Tiên và Cao Thị Thảo vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, chị Nguyễn Thị Quỳnh Hương điều khiển xe mô tô qua đoạn đường vắng.
Cặp tình nhân trên giả vờ hỏi mua giao thịt.
Triệu Văn Tiên bất ngờ dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt chị Hương.
Và giật túi xách của nạn nhân đang đeo trên người rồi bỏ chạy.
Chị Thảo đó là chị Thảo tính tiền cá rồi hiện bé nó nhìn cái cân thì em lấy bên xịt em xịt xịt mà không có trúng, em giật cái túi bỏ chạy vô núi luôn. Sau 5 giờ, Công an huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi khẩn trương điều tra.
Và lần lượt bắt cặp tình nhân này.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi xảy ra nhiều vụ với thủ đoạn giả vờ mua hàng.
Rồi cướp giật túi xách.
Thủ đoạn các đối tượng manh động nhằm vào phụ nữ bán hàng có mang túi xách đựng nhiều tiền.
Hiện nay các đối tượng gây án tập trung về địa bàn nông thôn.
Lợi dụng người dân thiếu cảnh giác để hành động.
Đi qua đoạn đường vắng thì bị hai đối tượng dùng bình xịt hơi cay.
Chặt túi xách, cướp giật tài sản.
Qua đây, Công an huyện Sơn Tịnh thông báo phương thức thủ đoạn mới của loại tội phạm này để nhân dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Cơ quan công an khuyến cáo.
Người dân chở hàng bán qua đoạn đường vắng vẻ.
Cần có ý thức bảo vệ tài sản.
Tránh cầm tài sản lớn đi một mình.
Đặc biệt là phải luôn cảnh giác trước bất cứ mọi hành vi.
Đối tượng lạ mặt nghi vấn tiếp cận.
Khi bị cướp, cướp giật.
Điều quan trọng là phải tìm mọi cách bảo vệ được tính mạng, sự an toàn.
Sau khi xảy ra vụ việc.
Cần nhanh chóng đến cơ quan công an gần nhất trình báo.
Giúp lực lượng chức năng sớm điều tra.
Bắt giữ đối tượng gây án.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
những tin tức an ninh trật tự mới nhất
Chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Đức Thọ.
Sinh năm 1960, hộ khẩu.
Thường trú tại xã Đức Phong.
huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Về hai tội trộm cắp tài sản.
Và trốn phân trại cải tạo.
Đối tượng này cao 1m66.
Sống mũi thẳng, dái tai trúc.
Và có sẹo thẳng dài 4,5 cm.
Ngay đuôi lông mày trái.
Còn về tội chứa mại dâm.
Công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Bình.
Sinh năm 1954.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đông Phong.
Huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình. Đối tượng này cao 1m52, sống mũi thẳng.
Có nốt ruồi chấm cách 0,3 cm.
Trên trước đầu mắt trái.
Và đối tượng Vũ Công Hải.
Sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tây Thuận.
Xã Hồng Quỳnh, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Bị công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.